Tối 24 tháng 3, Bộ Y tế thông tin về trường hợp bệnh nhân nam 21 tuổi, cư trú tại thôn Tân Ninh, xã Ninh Trung, tỉnh Khánh Hòa, mắc cúm AH5N1.
Cụ thể ngày 11 tháng 3, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt, ho và tự điều trị, nhưng các triệu chứng không thuyên giảm.
Bệnh nhân đến khám và điều trị tại Trung tâm Y tế Ninh Hòa vào ngày 16, 17 tháng 3.
Sau đó, bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa điều trị với chẩn đoán viêm phổi.
Ngày 19 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Khánh Hòa đã lấy mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân để xét nghiệm.
Theo kết quả xét nghiệm ngày 20 tháng 3, bệnh nhân dương tính với cúm AH5 và kết quả khẳng định của Viện Pasteur Nha Trang ngày 22 tháng 3 xác định bệnh nhân dương tính với cúm AH5N1.
Do bệnh tình diễn tiến nặng, bệnh nhân đã tử vong vào ngày 23 tháng 3.
Theo kết quả điều tra dịch tễ, vào dịp trước và sau Tết Nguyên đán 2024, bệnh nhân có đi bẫy chim hoang dã ở gần khu vực sinh sống.
Xung quanh khu vực gia đình bệnh nhân sinh sống không có hiện tượng gia cầm ốm chết.
Các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân được lập danh sách và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Đến nay, chưa phát hiện thêm trường hợp mắc mới.
Đây là trường hợp mắc cúm Ah5N1 thứ hai kể từ năm 2014, sau nhiều năm không ghi nhận trường hợp mắc bệnh trên người tại Việt Nam.
Trước đó vào tháng 10 2022 tại Phú Thọ đã ghi nhận một trường hợp mắc cúm AH5N1 trên người.
Tích lũy từ 2003 đến nay, cả nước ghi nhận 128 người nhiễm cúm AH5N1, trong đó có 65 người tử vong.
Theo thông tin từ Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương trên cả nước.
Từ đầu năm 2024 đến nay, ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm tại 6 tỉnh thành phố gồm Bắc Ninh, Ninh Bình, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An và Tiền Giang.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Hiện tại, chưa có bằng chứng nào cho thấy cúm AH5N1 lây từ người sang người.
Virus Ah5N1 là chủng cúm độc lực cao, người bị nhiễm thường diễn tiến nặng và tử vong với tỷ lệ cao.
Để chủ động phòng chống dịch cúm Ah5N1 lây từ gia cầm sang người, người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau.
Không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm chết và không rõ nguồn gốc. Đảm bảo ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm và sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện gia cầm ốm chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn.
Hạn chế tiếp xúc, giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim.
Khi có biểu hiện cúm như sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến gia cầm, phải đến ngay cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời.